Nhằm ứng phó với những diễn biến bất thường của thời tiết trong mùa mưa năm nay, thời gian qua.
Tỉnh Quảng Bình đã thực hiện nhiều biện pháp để hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Trong đó, đặc biệt chú trọng đến công tác bảo đảm an toàn hồ đập trên địa bàn tỉnh.
Để bảo đảm an toàn các công trình thủy lợi trong mùa mưa bão, ngay từ đầu năm.
Tỉnh Quảng Bình đã yêu cầu các đơn vị quản lý, vận hành những hồ chứa, đập dâng.
Tiến hành kiểm tra mức độ an toàn của các công trình.
Tỉnh Quảng Bình hiện có 150 hồ chứa, 211 đập dâng và 28 tuyến đê.
Qua kiểm tra của cơ quan chức năng cho thấy, các công trình thủy lợi xây dựng gần đây được đánh giá an toàn.
Riêng nhiều hồ đập xây dựng nhiều năm trước hiện đang bị xuống cấp, hư hỏng và có nguy cơ mất an toàn cao. Trong đợt này thì chúng tôi cũng đã tham mưu Ủy ban tỉnh trình Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp để cho sửa chữa một số cái hồ.
Trước mùa bão, chúng tôi cũng chỉ đạo các địa phương tăng cường theo dõi cái diễn biến của thời tiết để có cái trực ban và có cái phương án ứng phó.
Đối với những cái hồ chứa mà có nguy cơ mất an toàn.
Đối với những cái hồ đập mà lớn do công ty thủy nông thì chúng tôi cũng là chỉ đạo phải vận hành cho đúng quy trình xả lũ, xả nước.
Để mà đón lũ đảm bảo an toàn trong cái mùa.

Công tác của Tổng cục Thủy lợi cùng với Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Quảng Bình đã có chuyến kiểm tra một số công trình thủy lợi bị hư hỏng nặng.
Cần sửa chữa, qua đó đánh giá tình hình và kịp thời chỉ đạo các đơn vị liên quan sớm có biện pháp xử lý.
Trước mắt, Tổng cục Thủy lợi hỗ trợ cho tỉnh Quảng Bình 10 tỷ đồng để nâng cấp sửa chữa một số đập có nguy cơ mất an toàn trước mùa mưa lũ năm 2000.